Trước diễn biến phức tạp về tình hình dịch bệnh đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Chiều nay, Thủ tướng đã triệu tập họp khẩn cấp với Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan để cập nhật tình hình dịch bệnh và bàn về biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, theo đánh giá của Bộ Y tế, đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 63 trường hợp có triệu chứng sốt.
Có tiền sử đi về từ vùng có dịch, trong đó đã có 25 trường hợp loại trừ và 38 trường hợp đang được tiếp tục theo dõi cách ly.
Đặc biệt, hai trường hợp người Trung Quốc đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh đang có những biểu hiện ổn định về sức khỏe.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh dịch đang lan tràn ra nhiều nước trên thế giới, đặc biệt là dịch đã lan đến 30 tỉnh thành của Trung Quốc.
Trước tình hình trên, thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch đã nhanh chóng được thành lập do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban cùng với ngành y tế để chỉ đạo tinh thần của Thủ tướng và Chính phủ.
Về việc phòng chống dịch trên cả nước nhằm ngăn chặn dịch một cách đồng bộ, quyết liệt và có hiệu quả.
Chúng ta cần nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm để bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân, không được để dịch corona lan tràn ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của nhân dân Việt Nam chúng ta.
Tôi đồng ý là có thể thiệt hại về kinh tế.
Đôi chút cần thiết, nhưng mà tính mạng và sức khỏe của người dân vẫn là điều quan trọng nhất đối với Đảng, Nhà nước và Chính phủ của chúng ta hiện nay.
Một số biện pháp cần thiết mà thế giới đã áp dụng và đặc biệt chúng ta có biện pháp mới thì phải được thảo luận để Thủ tướng kết luận, để chỉ đạo triển khai trong phạm vi quốc gia.
Đặc biệt những khu, những cái lĩnh vực.
Tiếp dễ lây nhiễm. Thủ tướng yêu cầu các thành viên phải đưa ra những biện pháp hết sức cụ thể với những giải pháp mạnh mẽ để các cấp, các ngành triển khai một cách đồng bộ và hiệu quả.
Liên quan đến dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, ngày 26 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc thông tin 17 lưu học sinh Việt Nam và người nhà đang ở Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc.
Đều trong tình trạng sức khỏe và tâm lý ổn định. Hiện nay, Đại sứ quán chưa ghi nhận trường hợp lưu học sinh Việt Nam nào bị lây nhiễm bệnh.